Công an tỉnh Nam Định phối hợp đoàn đặc nhiệm phòng chống tội phạm ma túy số 1, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển bắt quả tang Lò Văn Sáng cùng vật chứng là hai bánh heroin, 2 kg ketamin.
Số ma túy này được Lò Văn Sáng ngụy trang cất giấu trong can mật ong rồi vận chuyển bằng xe khách tuyến Điện Biên về Giao Thủy Nam Định tiêu thụ.
Tại cơ quan công an, Lò Văn Sáng đã thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội.
Bị bắt quả tang cùng số lượng lớn heroin, đối tượng Trần Văn Khánh sinh năm 1986, trú tại huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nghệ An khởi tố về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tổng trọng lượng số heroin thu giữ được lên đến hơn 1,1 kg.
Đối tượng Trần Văn Khánh từng có tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra hành vi tạo cung cầu giả tạo, thao túng giá cổ phiếu công ty cổ phần liên doanh Sana WMT.
Nay là công ty cổ phần ASA, mã chứng khoán ASA.
Căn cứ vào kết quả điều tra xác định Nguyễn Văn Nam, nguyên giám đốc công ty cổ phần ASA.
Đã có hành vi làm giả hồ sơ tài liệu để tăng khống 7 triệu cổ phiếu ASA tương đương 70 tỷ đồng.
Niêm yết bổ sung 7 triệu cổ phiếu ASA tại Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội để bán và thu tiền bất chính.
Ngày 23 tháng 1 năm 2022, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Văn Nam.
Nguyên giám đốc công ty cổ phần ASA về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quy định tại Điều 174 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm hai nghìn mười bảy.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định.
Lệnh nêu trên đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt để, mở rộng vụ án.
Và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản.
Để phục vụ công tác điều tra, đề nghị các cơ quan, tổ chức, cá nhân, nhà đầu tư bị thiệt hại.
Bị Nguyễn Văn Nam chiếm đoạt tiền, có đơn đề nghị kèm hồ sơ tài liệu gửi đến cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Mọi thông tin liên hệ đồng chí Thiếu tá Nguyễn Đức Phương, điều tra viên, phòng 9.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu.
Địa chỉ số 47 Phạm Văn Đồng, phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
số điện thoại chín trăm tám mươi hai hai trăm năm mươi bảy tám trăm tám mươi tám
Vào tối ngày 24 tháng 1, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an cho biết.
Đã phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Triệt phá thành công đường dây lừa đảo bằng hình thức giao bán vé máy bay giả nhằm chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan công an bắt giữ Kim Anh Dũng hiện trú tại tỉnh Bắc Ninh.
Là người trực tiếp tạo lập quản trị ba trang Facebook.
Đăng tải thông tin giao bán vé máy bay cứu trợ về Việt Nam để thực hiện hành vi lừa đảo.
Dũng khai từ đầu năm 2020 tham gia các nhóm riêng dành cho cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài.
Sau đó đăng tải thông tin các chuyến bay cứu trợ về nước để lừa người dân mua vé.
Dũng dùng phần mềm chỉnh sửa ảnh và thông tin rồi gửi vé máy bay giả cho nạn nhân.
Khi nạn nhân ra sân bay mới biết không có tên trong các chuyến bay và liên lạc với Dũng.
Thì đã bị Dũng chặn mọi liên lạc.
Với thủ đoạn trên, Dũng đã lừa đảo khoảng 30 nạn nhân với số tiền khoảng 1,5 tỷ đồng.
Thưa quý vị, thời điểm giáp Tết Nguyên đán, nhu cầu vay tiền của người dân tăng cao.
Lợi dụng điều này, các đối tượng cho vay tín dụng đen cũng tăng cường mời gọi cho vay tiền.
Thu hồi lãi xiết nợ gây mất an ninh trật tự tại các địa phương.
Trước thực trạng này, lực lượng cảnh sát hình sự cũng đã tăng cường tuyên truyền phổ biến.
Các loại phương thức thủ đoạn cho người dân nhằm nâng cao cảnh giác, tỉnh táo.
Tránh sập bẫy tín dụng đen.
Ghi nhận sau của phóng viên thời sự tại tỉnh Cao Bằng.
Những buổi tuyên truyền và phát tờ rơi về phương thức thủ đoạn của hoạt động cho vay lãi nặng như thế này.
Được lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cao Bằng thường xuyên thực hiện.
Đặc biệt là vào thời điểm cận Tết.
Vừa nâng cao nhận thức của người dân về hoạt động tín dụng đen.
Đây cũng là lúc để lực lượng công an có thể tìm hiểu, nắm thông tin tình hình địa bàn. Mình nói thẳng ra là mình không có nhu cầu để mình vay những cái đấy. Đấy, không có nhu cầu mình vay thì mình cảnh giác, có gì thì ví dụ người nhà mình chẳng hạn, thì những người mà không hiểu biết thì mình sẽ tuyên truyền, mình sẽ hướng dẫn họ đấy. Thì cũng có nhiều cái trường hợp ví dụ như người ta nhắn tin cho mình ý, là vay không cần thế chấp này nọ ấy. Thế nhưng mà mình nghĩ là nếu mà vay tiền một khoản tiền lớn mà không thế chấp thì nó là một vấn đề nó cần phải cảnh giác rồi.
Khi mà được tuyên truyền như thế thì nó sẽ cho những người dân.
Những người kinh doanh người ta sẽ phải cảnh giác hơn.
Còn đây là đối tượng Nguyễn Đức Thuận trong đường dây cho vay lãi nặng.
Mà phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cao Bằng đang thụ lý.
Dịch Covid-19 gây ảnh hưởng đến kinh tế, nhiều người gặp khó khăn về tài chính.
Thuận đã cho vay dưới hình thức cầm đồ.
Chỉ cần người dân nhẹ dạ cả tin vay tiền là đã sập bẫy của đối tượng với mức lãi suất cao.
Cách thức vay thì là khách đến.
Nhà vay thì là phần đa là khách phải có đồ mới làm, không cho vay tín gì hết.
Còn lãi suất thì là tùy theo khách vay trả nhanh hay là trả chậm.
Đến ngày chưa đóng lãi thì là khách phải chủ động, tự chủ động là gọi điện cho mình.
Trong những năm qua, tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến tín dụng đen.
Trên địa bàn tỉnh Cao Bằng có diễn biến phức tạp.
Theo cơ quan công an, các đối tượng thường cho vay với mức từ 109% trên năm.
Đến 365% trên năm.
Gấp từ 5 đến 18 lần lãi suất được phép mà Bộ Luật Dân sự quy định.
Từ năm 2021 đến nay, đơn vị đã điều tra đề nghị truy tố 10 vụ án với 13 bị can.
Xử lý hành chính nhiều đối tượng.
Các đối tượng cho các khách vay có lập hợp đồng, tuy nhiên thì cũng không ghi mức lãi suất.
Và hợp đồng thì thường ghi những thông tin thiếu chính xác.
Nhằm đối phó.

và hợp đồng thì thường ghi những thông tin thiếu chính xác nhằm đối phó

ngoài ra các đối tượng thường xuyên lên thông tin lên mạng xã hội như zalo facebook

Nhiều người cho biết họ cũng bị đối tượng này nhắn tin trèo kéo sau khi đăng bài nhờ tư vấn y tế.
Những đối tượng này đều dùng nick Facebook giả và giới thiệu là bác sĩ chuyên môn, liên tục đưa ra những hậu quả lâu dài sau điều trị để người bệnh lo sợ.
Sau đó chào mời mua các loại máy đo SPO2, máy đo nhịp tim và một số loại thuốc kháng virus.
Tuy nhiên, khi người bệnh nghi ngờ thì kẻ giả mạo sẽ xóa hết bình luận trong bài viết.
Điều đáng nói, hiện có nhiều nhóm bác sĩ hỗ trợ bệnh nhân F bị các đối tượng giả danh để lừa đảo.
Các bác sĩ cũng rất là bận rộn với công việc chuyên môn hàng ngày ở bệnh viện.
Chúng tôi đã công bố các số điện thoại cầm tay của các bác sĩ, các chuyên ngành trên nhóm và các gia đình F0.
Chúng ta chủ động liên hệ với các bác sĩ có tên và số điện thoại để làm sao cho chúng ta nhận được những lời tư vấn từ những người đang làm chuyên môn.
Không phải những cái đối tượng mà có những cái mục đích khác vào lôi kéo chúng ta.
Ngay sau khi nhận được thông tin tố giác từ người bệnh, các bác sĩ quản trị viên của group nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ online chăm sóc điều trị F0 tại nhà.
Đã xóa nick Facebook mạo danh này ra khỏi nhóm và có bài viết cảnh báo người bệnh.
Theo những người sáng lập, các nhóm hỗ trợ này được xây dựng không vì mục đích buôn bán thuốc, không thu lợi từ bệnh nhân mà hoàn toàn miễn phí.
Nó giãn ra vì nó khi nó bị viêm là nó bị virus tấn công là các cái phế nang của mình nó bị. Hàng ngày là phải.

Thì từ đó mới phân công nhau ra là ai phụ trách việc này, ai phụ trách việc kia.
Cái thứ hai là sẽ phân chia theo lĩnh vực nữa là để phân chia các F0 ra.
Tức là mỗi người phụ trách một chuyên ngành khác nhau thì các F0 liên quan đến chuyên ngành đó.
Thì sẽ hỗ trợ bởi bác sĩ đó, thì sẽ được chia được luồng thông tin ra và các F0 sẽ được chăm sóc kịp thời.
Những lưu ý đối với F đang điều trị và cần tư vấn.
Người bệnh, người nhà bệnh nhân cần xem kỹ các bài viết giới thiệu thông tin.
Số điện thoại bác sĩ trong nhóm bác sĩ quân y để có thể liên lạc.
Không trò chuyện, chia sẻ thông tin với những đối tượng tự xưng là bác sĩ bệnh viện.
Người bệnh cần nhập các thông tin về COVID-19 từ các trang web chính thống.
Từ các cơ quan nhà nước như Sở Y tế, Bộ Y tế và các bệnh viện uy tín hay những bác sĩ có thông tin rõ ràng.
Thông tin từ Bộ Y tế cho biết.
Đến nay cả nước đã có hơn 1,84 triệu bệnh nhân COVID-19 khỏi.
Trong số các ca đang điều trị thì có gần 800 trường hợp nặng phải thở máy ECMO.
Hiện 13 tỉnh thành phố đã ghi nhận tổng cộng 163 F nhiễm Omicron.
Tp hcm là địa phương đầu tiên cả nước triển khai tiêm mũi ba từ ngày 10 tháng 12 năm 2020.
Và đến nay thì thành phố đã triển khai tiêm hơn 19,8 triệu mũi tiêm.
Trong đó có 4,42 triệu mũi ba, gồm hơn 620.000 mũi bổ sung và gần 3,8 triệu mũi nhắc lại.
Trong khi đó, thì tại cuộc họp giữa Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam với các bộ ngành.
Về tình hình từng bước mở cửa trở lại trường học và hoạt động du lịch vào chiều qua ngày 24 tháng 1.
Các bộ ngành đều thống nhất sự cần thiết phải mở cửa lại trường học sớm.
Và hiện có 49 địa phương dự kiến là cho học sinh đi học trở lại vào ngày 7 tháng 2.
mười bốn địa phương dự kiến sẽ mở cửa trường học vào ngày mười hai tháng hai
ngày hai mươi bốn tháng một hà nội cũng đã quyết định cho học sinh lớp bảy đến lớp mười hai đi học trở lại từ ngày tám tháng hai